Triển lãm ảnh về tuổi trẻ và tương lai của Đông Nam Á đã chính thức diễn ra vào ngày 10 tháng 10.
Xuyên suốt triển lãm là những trăn trở về tuổi trẻ và tương lai bất định, được thể hiện qua ngôn ngữ thị giác độc đáo.
Của những nhiếp ảnh gia trẻ đầy tiềm năng đến từ 12 quốc gia Đông Nam Á.
Triển lãm quy tụ nhiếp ảnh gia trẻ đến từ 12 quốc gia thuộc Đông Nam Á: Việt Nam, Malaysia, Singapore, Indonesia, Thái Lan, Myanmar.
Những câu chuyện được các tác giả thể hiện qua những thước ảnh sinh động với nhiều chủ đề đa dạng như hẹn hò trực tuyến.
Và thay đổi trong nhận thức về mối quan hệ yêu đương, định nghĩa về gia đình, hoài niệm và sự vô thường.
Nhà ở xã hội trong thời kỳ đô thị hóa, hay người đồng tính và cuộc kiếm tìm nơi mình thuộc về.
Qua chủ đề và hình thức thể hiện, những bộ ảnh ở đây chạm tới nhiều vấn đề xã hội khiến cho người xem thưởng lãm và suy ngẫm.